Già làng trưởng bản là những người có uy tín, có vai trò vị thế rất lớn đối với bà con các dân tộc thiểu số.
Những hành động, lời nói của họ có tính định hướng cho cộng đồng trên địa bàn.
Chính vì thế, họ được coi là những cánh tay nối dài của các đơn vị bộ đội.
Trở thành nguồn động lực động viên toàn dân xây dựng và bảo vệ biên giới.
Nâng cao ý thức xây dựng và bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Hơn 20 năm nay, già làng Lục Văn Quý, người dân tộc Thái ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Vẫn thường xuyên cùng con trai và bộ đội biên phòng băng rừng lội suối, phát quang đường biên, bảo vệ cột mốc.
Hơn 80 tuổi, lòng nhiệt huyết của ông Quý vẫn như con suối, chảy mãi không ngừng.
Thay bố tôi, ông bố tôi ngày xưa cũng là người bảo vệ cột mốc.
Trách nhiệm bảo vệ cột mốc là trách nhiệm cao cả cả nước Việt Nam nói chung.
Mà riêng bản thân tôi á, tôi là có trách nhiệm.
Rồi trách nhiệm của tôi còn phải truyền cho con.
Cháu nữa phải làm tốt về mai sau cái giữ đường biên giới cho nó tốt đẹp hơn.
Song song với việc bảo vệ tuyến biên giới đất liền trên địa bàn tuyến biển.
Đến nay đã có hàng chục nghìn chủ phương tiện tàu thuyền.
Với gần 80.000 ngư dân tự nguyện đăng ký tham gia vào các tổ chức tàu thuyền an toàn.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự bến bãi tàu thuyền.
Sát cánh cùng lực lượng biên phòng bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Người thuyền trưởng, một công nhân thì gắn bó với biển.
Chủ quyền của mình thì phải có gì tàu lạ xâm phạm của ta thì có điện về.
Có chức năng, có thẩm quyền, có cứu trợ xua đuổi.
Già làng, trưởng bản cũng là những cánh tay đắc lực giúp các đoàn kinh tế quốc phòng.
Triển khai hiệu quả nhiệm vụ nơi biên giới.
Có đoàn kinh tế quốc phòng vào đây rồi.
Thì anh em ta phải hết sức là.
Là ra sức để mà cùng nhau củng cố và xây dựng những cái phong trào mà.
Để cho thôn bản mình có cái ăn, cái ở, đường xóm ngõ làng đi lại là nó rất là thuận tiện.
Đường xi măng, có nguồn nước sạch.
Một cái dự án thôi, có thể mất hàng thời gian dài mới vận động không được.
Thế nhưng mà chỉ tiếng nói của các cụ đứng lên vận động con cháu.
Thì là đến giờ phút này phải nói là cái thành quả.
Mà có cái cuộc vận động phát triển kinh tế ở vùng dự án này là đạt hiệu quả rất cao.
Sẽ rất khó để thống kê một con số cụ thể về sự giúp đỡ nhiệt thành của những già làng trưởng bản.
Dành cho các đơn vị quân đội trên địa bàn biên giới.
Nhưng minh chứng rõ nhất cho sự giúp đỡ của họ là sự ổn định về an ninh trật tự.
Và những đổi thay về bộ mặt đời sống của dân bản nơi biên giới.